Với những lợi ích thiết thực, thành phố Hà Nội đang tích cực xây dựng và có nhiều mô hình sản xuất nông sản hữu cơ đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Thời gian qua, công ty cổ phần thương mại và xuất nhập khẩu Greenbart Việt Nam cùng Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hà Nội đã thực hiện mô hình khảo nghiệm sản xuất lúa hữu cơ đạt tiêu chuẩn xuất khẩu tại Hợp tác xã Đồng Phú.
công ty cổ phần thương mại và xuất nhập khẩu greenbat việt nam cùng sở nông nghiệp và phát triển nông thôn thành phố hà nội đã thực hiện mô hình khảo nghiệm sản xuất lứa hữu cơ đạt tiêu chuẩn xuất khẩu tại hợp tác xã đồng phú
Thông qua nhiều buổi tập huấn cho bà con nông dân, cùng quá trình giám sát trực tuyến bằng camera 24 trên 24 giờ, minh bạch quy trình, ghi nhật ký điện tử các công việc ngoài vườn, năng suất và chất lượng lúa vụ xuân 2019 đạt cao. Chúng tôi nhận thấy là từ cái chỗ sản xuất thông thường bằng cái kia thì cái kia mà theo dự án của Mỹ thì nó thêm được các cái chế phẩm kia thì từ cái bộ rễ của nó rất là to mà nó rất là rộng mà nó cứng so với lúa thông thường.
Với việc cam kết bao tiêu đầu ra cho sản phẩm, hỗ trợ công nghệ chế biến và bảo quản lúa gạo hiện đại đã giúp người nông dân ở xã Đồng Phú, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội yên tâm sản xuất.